Trong ngày 1 tháng 8 thì đã có thêm 209.156 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm cho người dân.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 6,4 triệu liều.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h 30 phút ngày 1 tháng 8 đến 6 h sáng ngày 2 tháng 8.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 3.201 ca mắc mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh và 3.198 ca ghi nhận ở trong nước.
Vào tối ngày hôm qua, Ủy ban Nhân dân phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đã phong tỏa tạm thời ngõ 651 đường Minh Khai.
Sau khi ghi nhận 21 trường hợp dương tính với Covid liên quan đến công ty thực phẩm Thanh Nga.
Theo CDC Hà Nội, ca ghi nhiễm ghi nhận đầu tiên tại công ty trên là nữ, 21 tuổi.
Trú tại phường Văn Trương, Đống Đa, là thực tập sinh tại đơn vị này.
Trung tâm Y tế Hai Bà Trưng đã điều tra xác minh và lấy mẫu tổng số 30 trường hợp F1 của bệnh nhân.
Ngày 1 tháng 8.
CDC Hà Nội xét nghiệm khẳng định thêm 20 nhân viên của công ty cung ứng thực phẩm này dương tính.
Chính quyền phong tỏa tạm thời khoảng 300 hộ với 1.000 nhân khẩu.
Tổng số người liên quan trong khu vực ổ dịch khoanh vùng đã được lấy mẫu là
Hiện chưa có kết quả.
Các hộ dân trong khu vực phong tỏa tạm thời được yêu cầu không ra khỏi nhà cho đến khi có thông báo mới.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Khoảng 22 giờ tối ngày hôm qua, thì công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bắt được đối tượng giết người Lê Văn.
24 tuổi, ở thôn Tây Phước, xã Bình An, huyện Bình Sơn.
Khi đang lẩn trốn tại khu vực núi Đá Bạc, xã Bình An.
Vào tối ngày 31 tháng 7, Công an huyện Bình Sơn nhận được tin báo về việc bà Lý Thị Lệ Thanh.
Tuổi ở thôn Tây Phước tử vong tại khu vực chuồng bò của gia đình.
Bước đầu điều tra nghi vấn là Lê Văn Hải, con ruột của nạn nhân.
Đối tượng Hải sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ chức lực lượng chốt chặn truy tìm đối tượng Hải.
Hải đã tìm cách trốn tại khu vực núi Đá Bạc, xã Bình An.
Sau một ngày bao vây truy bắt, đối tượng Lê Văn Hải đã bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị.
thuộc Sở Xây dựng tp Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan khởi tố vụ án buôn lậu.
Xảy ra tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Căn cứ kết quả điều tra, xác minh và kết quả thu thập tài liệu chứng cứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Trong quá trình thực hiện chương trình mới, thay thế, bổ sung, chăm sóc cây xanh.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, các đối tượng liên quan tại ban duy tu.
Các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội.
Chủ đầu tư, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Đơn vị được đặt hàng, Công ty Cổ phần Định giá và Dịch vụ Tài chính Việt Nam.
Đơn vị tư vấn thẩm định giá và một số đối tượng khác đã có hành vi thông đồng.
Nâng khống giá trị cây, hợp thức hồ sơ dự toán để phê duyệt đặt hàng.
Làm căn cứ thanh quyết toán trái quy định pháp luật.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước khoảng 30 tỷ đồng.
Ngoài ra còn xác định một số cây trồng mới, thay thế, bổ sung.
Được các đối tượng nhập lậu từ Trung Quốc về Việt Nam.
Cùng với quyết định khởi tố vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam 6 đối tượng.
Nguyễn Xuân Hành, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội. 2.
Đỗ Quang Tiến, giám đốc xí nghiệp cây xanh, cây hoa cây cảnh.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Đỗ Khắc Tú Anh, Phó trưởng phòng Tài chính kế toán, Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Bốn. Nguyễn Thị Ngọc Lâm, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Định giá và Dịch vụ Tài chính Việt Nam. 5.
Nguyễn Tuấn Nghĩa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển vì nhân dân.
Kiều Thị Thúy, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển vì nhân dân.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với 7. Hoàng Đình Văn, giám đốc công ty Hoàng Anh Phát về tội buôn lậu.
Theo quy định tại Điều 188 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Theo đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra triệt đề, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp.
Theo luật định, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Còn tại Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với công an huyện Tuần Giáo vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng, thu 2 kg ma túy đá cùng nhiều vật chứng.
Tối ngày 31 tháng 7, tại khu vực bản Vánh 1, xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo.
Lực lượng công an bắt quả tang Sùng A Hử, sinh ngày 11 tháng 9 năm 2003.
chú tại huyện Điện Biên Đông về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện, lực lượng công an thu giữ hai gói.
Chứa 2 kg ma túy đá, một xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Sùng A Hử khai nhận mua số ma túy trên.
Của một đối tượng bên kia biên giới đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị phát hiện bắt giữ. Hiện chuyên án đang tiếp tục được lực lượng chức năng đấu tranh mở rộng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề.
Và cá độ bóng đá với số tiền giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Do Phạm Hoàng Hiệp sinh năm 1983, trú tại thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng trong đường dây đánh bạc này.
Gồm Phạm Hoàng Hiệp là đối tượng cầm đầu, Nguyễn Văn Tú sinh năm 1994, chú phường Nguyên Bình.
Lê Trọng Hà sinh năm 1989, Nguyễn Như Hiệu sinh năm 1992 đều trú tại xã Hải Nhân.
Và Nguyễn Văn Hoàng sinh năm 1983, trú tại phường Trúc Lâm, thị xã Nghi Sơn.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Khám xét nở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 5 điện thoại di động, một laptop, nhiều bảng ghi lô đề.
Được biết từ đầu tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, đối tượng Hiệp và hàng chục đối tượng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn.
Đã tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán lô đề và cá độ bóng đá qua mạng xã hội.
Như Zalo, Messenger và tin nhắn SMS trên điện thoại với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Ngày 1 tháng 8, Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Y tế.
Cần tăng cường điều động chi viện nhân lực y tế cho các nơi nhiều ca lây nhiễm.
Văn bản nêu rõ, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, đòi hỏi phải tăng cường kịp thời nhân lực chống dịch.
Đặc biệt các bác sĩ, điều dưỡng viên điều trị, hồi sức cấp cứu cho các địa phương có số ca nhiễm rất cao.
Như thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Đồng Tháp, Tiền Giang.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ đạo Bộ trưởng Bộ Y tế.
Chủ động, khẩn trương hơn nữa trong việc chỉ đạo tổ chức tập huấn, nâng cao năng lực điều trị, hồi sức cấp cứu trên phạm vi cả nước.
Bộ trưởng Y tế căn cứ yêu cầu và khả năng đáp ứng chung trên bình diện toàn quốc.
Triển khai ngay phương án điều động, chi viện kịp thời cho các địa phương đang có nhiều ca lây nhiễm bệnh nặng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo.
Tạo điều kiện thuận lợi để các cơ quan y tế địa phương nâng cao năng lực.
Tham gia lực lượng chi viện theo sự điều động của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Tối ngày 1 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục ban hành công điện số 17 CDUBNG.
Về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó đáng chú ý, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Huy động tối đa các lực lượng cơ sở, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để toàn dân nâng cao ý thức tự giác, tự nguyện.
Và chủ động tham gia phòng chống dịch, nghiêm túc thực hiện quy định của thành phố.
Kiểm soát nghiêm ngặt và thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống, y tế.
Cung cấp các lương thực thực phẩm cho người lao động nghèo, mất thu nhập, không còn dự trữ để người dân an tâm.
Ai ở đâu ở đấy tại các khu vực cách ly, khu vực phong tỏa.
Đặc biệt, công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tuyệt đối không để người dân di chuyển.
Ra ngoài địa bàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội, trừ những người được chính quyền cho phép.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Nếu để người dân tự ý di chuyển ra khỏi địa phương của mình.
Thưa quý vị, cách đây vài ngày thì tình trạng khan hiếm máu đã lên đến mức báo động khi nguồn dự trữ đã cạn kiệt.
Và trong bối cảnh tình hình nhu cầu sử dụng máu phục vụ trong điều trị và cấp cứu cho người bệnh luôn cần thiết.
Và ngay sau lời kêu gọi của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tiếng kêu cứu của người bệnh cần máu vang lên ở nhiều địa phương trên cả nước.
Với sự chung tay lan tỏa của cộng đồng, số lượng người hiến máu đã tăng lên.
Và tại Hà Nội thì dù đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Thì nhiều người đã không ngại ngần đi hiến máu với mong muốn việc làm nhỏ bé của mình sẽ góp sức cùng đất nước chống dịch.
Dù trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội có mưa, thế nhưng bạn trẻ này đã đi hơn 30 km.
Cùng một số người thân của mình đến Viện Huyết học Truyền máu Trung ương để hiến máu. À, thì vì em thấy thông báo ấy là máu đang thiếu thì viện phát động cái.
Lượng người đến đăng ký hiến máu đã tăng lên trong những ngày vừa qua.
Và để đảm bảo công tác hiến máu được an toàn, tất cả mọi quy định về phòng dịch được đảm bảo tối đa trong từng công đoạn.
Như bắt buộc phải khai báo y tế, đo thân nhiệt và khoảng cách.
Thưa quý vị, từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 8 tới đây tại Hà Nội.
Thì Viện Huyết học Truyền máu Trung ương sẽ phát động chương trình Giọt hồng tri ân.
Đây là một chương trình rất đặc biệt nhằm huy động nguồn máu trong cộng đồng để khắc phục tình trạng khan hiếm máu hiện nay.
Và khi hiện nay mỗi người dân khi đến tham gia hiến máu thì hoàn toàn có thể dễ dàng đăng ký qua app hiến máu như thế này.
Điều này thì sẽ giúp người hiến máu khi đi đến các cơ sở hiến máu sẽ hạn chế được tình trạng là tiếp xúc.
Cũng như là đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Theo đó, khi đăng ký qua app, người hiến máu sẽ giảm thiểu thời gian chờ đợi đăng ký.
Cũng như bỏ qua bước kê khai điền phiếu.
Thông tin người hiến máu được cập nhật ngay trên hệ thống.
Và người hiến máu cũng sẽ hoàn toàn chủ động được lịch, địa điểm hiến máu phù hợp. Mình thì thông qua cái app, mình có cả cái app hiến máu của chương trình thì mình cũng thường đi hiến máu. Thì thực ra là trong cái tình hình dịch bệnh như này thì cũng thấy trên mạng là nhiều cái ca cấp cứu không có máu.
Vừa qua tại một số địa phương cũng như công an một số đơn vị địa phương trên cả nước.
Đã phát động chương trình hiến máu tình nguyện.
Qua đó, hàng chục ngàn đơn vị máu được thu nhận, kịp thời giúp bệnh nhân điều trị tại các tỉnh phía Bắc.
Cũng như chi viện cung cấp hỗ trợ máu cho các bệnh viện ở khu vực phía Nam.
Đặc biệt đối với các bệnh nhân covid mười chín nặng.
Chỉ trong vòng có 5 ngày vừa qua.
Thì lượng người đến hiến máu ở các cái điểm hiến máu cố định.
Cũng như là ở các cái hoạt động hiến máu lưu động ở Sơn La, ở Khoái Châu, Hưng Yên.
Và ở các cái tỉnh khác đã tăng lên một cách rất là đáng kể.
Và thường là vượt 200% hoặc thậm chí 300% so với dự kiến của chúng tôi.
Trong thời điểm tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Mỗi giọt máu đều quý giá và thấm đẫm nghĩa tình đồng bào trong mùa dịch.
Chung tay vì.
Cả nước thì mọi người lên.
Nếu mà sức khỏe ổn định mà có thể thì coi như.
Lên hiến máu để vì mọi người dân.
Thực ra là cái hiến máu này nó cũng tốt cho cơ thể mình.
Cái thứ hai nữa là mình hiến máu thì mình giúp cộng đồng.
Thì về sau ví dụ mình nhỡ đâu ra có chuyện không may thì cộng đồng sẽ hỗ trợ lại mình.
Thì cái đấy là hỗ trợ lại với nhau.
Thì nó cũng là điều rất là tốt.
Nên là mình cũng mong muốn mọi người có thể ủng hộ chương trình này.
Làm sao cung cấp lượng máu để các bác sĩ có thể cứu được người.
Thưa quý vị, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ giờ hôm nay ngày 2 tháng 8.
Để phòng chống dịch Covid-19.
Trước thông tin trên thì người dân đã đổ xô.
Đi mua lương thực thực phẩm.
Chỉ thị 16 không phải ngăn sông cấm chợ.
Mà chỉ là hạn chế người dân ra đường đến mức tối đa.
Khi không có nhu cầu chính đáng.
Để đảm bảo các quy định tốt nhất trong công tác phòng chống dịch.
Người dân vẫn có thể đi mua những mặt hàng thiết yếu.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, trong chiều và tối ngày 1 tháng 8.
Rất nhiều người dân trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Đã đổ xô nhau đi mua nhu yếu phẩm về tích trữ.
Không đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng đã phải vất vả.
Để hướng dẫn phân luồng giao thông.
Chính quyền địa phương sẽ luôn đảm bảo nhu yếu phẩm.
Và các điều kiện cần thiết phục vụ người dân.
Không để tình trạng thiếu lương thực thực phẩm.
Ngay tại thời điểm này, rất cần sự chung tay.
Ý thức chấp hành của mọi người trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhằm góp phần chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tại tỉnh Bình Thuận nói riêng và cả nước nói chung.
Quý vị thân mến, liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Thương tâm vào đêm 31 tháng 7.
Trên địa bàn của huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Khiến cho một người chết và 6 người bị thương.
Trong đó có hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mặc dù đang nằm viện điều trị.
Song chiến sĩ cảnh sát giao thông đã huy động được.
Hơn 120 triệu đồng để ủng hộ gia đình nạn nhân.
Một nghĩa cử cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong ngày 1 tháng 8.
Đoàn công tác Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã gửi lời chia buồn và động viên tinh thần gia đình nạn nhân.
Do hậu quả của vụ tai nạn gây ra.
Đồng thời gửi số tiền hỗ trợ 11 triệu đồng.
Cho người tử vong và 4.500.000 đồng.
Cho mỗi nạn nhân bị thương.
Điều đặc biệt nhất là đồng chí Trần Thế Điệp.
Là một trong hai cán bộ cảnh sát giao thông.
Công an huyện Hàm Tân bị thương trong vụ tai nạn trên.
Theo hoàn cảnh gia đình ông Trương Xuân Sơn.
Đồng chí Điệp đã đăng lên mạng xã hội.
Vận động giúp đỡ hơn 120 triệu đồng.
Để trao tận tay gia đình ông Sơn.
Đây là một hành động đáng biểu dương của đồng chí Điệp.
Mặc dù bản thân gặp tai nạn.
Nhưng đồng chí vẫn thể hiện được trách nhiệm.
Và nghĩa cử cao đẹp của mình.
Đối với gia đình các nạn nhân bị tai nạn.
Trước đó vào lúc 23 h đêm 31 tháng 7.
Tại chốt kiểm soát covid mười chín thuộc huyện Hàm Tân.
Một gia đình 5 người gồm hai vợ chồng và ba con.
Đi trên xe ba gác máy từ thành phố Hồ Chí Minh về Nghệ An.
Đang dừng lại khai báo y tế.
thì bị xe tải tông từ phía sau.
Hậu quả làm em Trương Xuân Thinh 15 tuổi.
Tử vong tại chỗ.
Bốn người còn lại trong gia đình bị thương.
Ngoài ra, hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Cũng phải nhập viện cấp cứu.
Chuyển sang một hoạt động thiết thực khác.
Thưa quý vị, Công an thành phố Cần Thơ vừa phối hợp.
Với Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ.
Tổ chức hiến máu tình nguyện.
Góp phần bổ sung vào ngân hàng máu sạch của địa phương. Trong bối.
Tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, cả nước ta tập trung phòng chống dịch bệnh. Tình trạng.

Công an thành phố đã phát động cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu tình nguyện với phương châm một giọt máu triệu tấm lòng. Để đảm bảo an toàn, ban chỉ đạo đã bố trí giãn cách, thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang, sát khuẩn.
Đo thân nhiệt cho gần 100 đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ tham gia hiến máu. Đợt hiến máu lần này.
Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện.
đã thu gần 90 đơn vị máu.
Góp phần bổ sung vào ngân hàng máu sạch của thành phố.
Đây là hoạt động thiết thực hưởng ứng lời kêu gọi.
Của Tổng Bí thư và Bộ trưởng Bộ Công an.
Thông qua hai đợt phát động hiến máu tình nguyện.
Cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị.
Thuộc công an thành phố Cần Thơ đã tham gia hiến máu tình nguyện.
Hơn 300 lượt chia sẻ phần nào khó khăn.
Kịp thời cung cấp cho những trường hợp cấp cứu.
Và phẫu thuật cần nhiều máu.
Thưa quý vị, không chỉ là quả đấm thép.
Trong đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Những ngày qua thì cán bộ chiến sĩ.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Nam Tp Hcm.
Còn phối hợp với cơ quan công an.
Các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tạo thành lá chắn thép.
Trong phòng chống dịch Covid-19.
Tích cực chăm lo đời sống cho nhân dân.
Trên địa bàn đơn vị thực hiện nhiệm vụ.
Từ khi thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 16.
Để giãn cách xã hội, triển khai các giải pháp.
Cấp bách để ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp hcm.
Được điều động tăng cường cho công an.
Các quận quyện trên địa bàn thành phố.
Để phát huy hiệu quả trong phòng chống dịch.
Và trấn áp các loại tội phạm.
tại các chốt kiểm soát

Đã phối hợp với địa phương để tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự cũng như là xử lý.
kiểm soát tuyệt đối người và phương tiện
Là cái chỉ thị 12 của thành phố Hồ Chí Minh. Thì ngoài ra chúng tôi cũng cử cán bộ chiến sĩ là.
Tăng cường hỗ trợ các chốt kiểm soát phòng dịch, các điểm cách ly, các khu phong tỏa. Tại các chốt kiểm.
Lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông.
và công an địa phương không quản ngại nắng mưa, kiểm soát tuyệt đối người và phương tiện ra vào thành phố, cương quyết xử lý các trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch. Nhận được mệnh lệnh cấp trên thì tôi xác định được đây được là nhiệm vụ trọng tâm nhất của Thủ tướng Chính phủ giao cho lực lượng Bộ Công an. Khi nhận được lệnh ra quân thực hiện công tác phòng chống dịch thì chúng tôi đã đẩy quyết tâm cao nhất là sớm đẩy lùi dịch bệnh để cho ổn định tình hình lại của đất nước mình. Từ khi có lực lượng vũ trang về, trong đó có lực lượng công an về thì tình hình nó ổn định hơn.